Tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Trước đó, Huy điều khiển xe ô tô 7 chỗ từ xã Phú Cường, huyện Định Quán đi tỉnh Đắk Lắk. Khi đến địa bàn thị trấn Tân Phú, huyện Tân Phú thì bị tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phối hợp Công an tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra ma túy, nồng độ cồn. Qua xét nghiệm nhanh phát hiện Huy dương tính với chất ma túy. Tiến hành kiểm tra trong xe ô tô, lực lượng công an đã phát hiện một gói ma túy và một bộ dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy. Gây ra một loạt các vụ trộm cắp dây điện trên địa bàn thành phố, Mai Hồ Trường, trú tại huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam, vừa bị công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam. Vào đầu tháng 11, Trường đã đến khu dân cư ở huyện Hòa Vang và quận Cẩm Lệ.
Thấy có nhiều dây điện tiếp đất nên đã tìm cách cắt số dây điện nói trên.
Trong lúc cho dây điện đi vào tải đem đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận đã thực hiện chót lọt một số vụ trộm cắp dây điện.
Tại các trụ điện trên địa bàn quận Cẩm Lệ và các địa phương khác của thành phố Đà Nẵng.
Và đem đi tiêu thụ tại các cơ sở mua bán phế liệu.
Ngày 8 tháng 11, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết vừa cứu sống được 6 người.
Trên tàu chở nước đá bị chìm trên biển, cách huyện Côn Đảo khoảng 18 hải lý về hướng Tây Bắc.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng cùng ngày, nhận được thông tin từ đồn biên phòng huyện Côn Đảo.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về việc tàu KG 93096 TS đang chở 3.000 công nước đá.
Từ Sóc Trăng đi Côn Đảo sắp bị chìm.
Lực lượng cảnh sát biển đã nhanh chóng tiếp cận.
Tàu gặp nạn. Lúc này trên tàu có 6 người, gồm 5 người lớn và một trẻ em.
Toàn bộ thuyền viên đã được cứu nạn an toàn và bàn giao cho đồn biên phòng Côn Đảo tiếp nhận. Phần cuối của bản tin nhanh 9 giờ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Sáng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Cả, xã Đông Xuân, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội về tội trộm cắp tài sản. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
phần cuối của bản tin nhanh chín giờ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm